Với thực trạng như hiện nay thì việc nâng cao nhận thức cũng như công tác hỗ trợ và bảo vệ trẻ em.
Tránh khỏi những xâm hại bạo lực là một yêu cầu cần thiết.
Sau đó tháng 12 năm 2018, Tổng đài Điện thoại Quốc gia Bảo vệ Trẻ Em 115.
Đã được chính thức bấm nút khai trương.
Thế nhưng đến nay vẫn còn rất nhiều hạn chế để phát huy hiệu quả của tổng đài này.
Tổng đài Quốc gia bảo vệ trẻ em xin em.
Không một phút nghỉ ngơi, các cán bộ tại đường dây nóng 111 liên tục trong tình trạng nghe.
Trả lời và tư vấn cho các cuộc gọi đến.
Song cũng có nhiều cuộc gọi đến với lý do nhầm máy.
Đấy là một cái số mà nó mới được bấm máy được gần 2 năm nay.
Do đó thì có một số nó bị nhầm với các cái tổng đài khác nên họ vẫn cứ gọi điện đến.
Hoặc là có bị tiến hành nhảy số đấy là do tiến hành lỗi kỹ thuật.
Trước khi được nâng cấp thành Tổng đài Quốc gia bảo vệ trẻ em.
tổng đài quốc gia bảo vệ trẻ em một trăm mười một đường dây tư vấn và hỗ trợ trẻ em là một nghìn tám trăm linh một nghìn năm trăm sáu mươi bảy
Qua 13 năm hoạt động, đầu số này tiếp nhận trên 2,5 triệu cuộc gọi trên cả nước.
Dù vậy, các cuộc gọi liên quan đến nội dung xâm hại, bạo hành trẻ em chỉ chiếm 20%.
Một là các cái dịch vụ này, hai nữa là cái nhân lực con người cụ thể để thực hiện các cái dịch vụ này.
Phải nói là cũng còn rất là hạn chế.
Nhiều trường hợp.
Tổng đài không thể kết nối được với người làm công tác bảo vệ trẻ em cấp xã.
Do cán bộ không nghe máy, bận họp và từ chối hợp tác, không tiếp nhận thông tin từ phía tổng đài.
Hệ thống pháp luật của chúng ta quy định rất cụ thể 4 đầu mối tiếp nhận thông tin liên quan đến các cái vụ xâm hại tình dục trẻ em.
Đó là cơ quan công an các cấp, cơ quan lao động thương binh xã hội các cấp.
Ủy ban nhân dân cấp xã nơi xảy ra vụ việc và Tổng đài điện thoại quốc gia bảo vệ trẻ em 111.
Nhiều ý kiến cho rằng không.
Thể coi tổng đài 111 là chìa khóa vạn năng.
Điều quan trọng chính là hoàn thiện đồng bộ mạng lưới các dịch vụ chăm sóc và bảo vệ trẻ em.
Tổng đài 111 là một cái bước đi quan trọng nhưng nó chỉ là đầu vào.
Tổng đài là cái nơi người ta thông báo và có thể tìm kiếm những cái sự trợ giúp ban đầu hoặc những cái tư vấn.
Tất cả các quốc gia muốn phòng ngừa và vấn đề phòng chống.
Bạo hành đối với trẻ em phải có một hệ thống dịch vụ bảo vệ trẻ em đồng bộ và liên ngành.
Tổng đài 111 là dịch vụ công đặc biệt do chính phủ thiết lập.
Vận hành nhằm tiếp nhận thông tin từ các tổ chức, người dân về bảo vệ trẻ em.
Tổng đài hoạt động 24 trên 24 giờ, không thu phí viễn thông và phí tư vấn đối với người gọi đến.
Hy vọng với việc tiếp nhận mạng lưới cộng tác viên tiếng dân tộc thiểu số và tiếng Anh trong thời gian tới.
Sẽ góp phần mở rộng diện phủ sóng của tổng đài đến đông đảo người dân.